thời điểm này lượng xe khách từ các tỉnh nghệ an hà tĩnh trở vào đi từ buổi tối hôm trước trở về bến dứt đông